Giới chức Nga và Ukraine ngày hôm qua thông báo vòng đàm phán mới nhất giữa hai bên sẽ được tổ chức theo hình thức trực tiếp.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh cho tới nay, các cuộc đàm phán giữa hai bên nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng vẫn chưa đạt được đột phá đáng kể.
Trưởng đoàn đàm phán Nga Vladimir Medinsky cho biết, Nga và Ukraine đã có các cuộc trao đổi và quyết định tổ chức đàm phán trong 2 ngày 29 và 30 tháng 3 theo hình thức trực tiếp.
Dự kiến, vòng đàm phán sẽ được tổ chức tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ. Đây cũng là nội dung cuộc điện đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan hôm qua 27 tháng 3.
Trong đó, nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ nhấn mạnh một lệnh ngừng bắn và hòa bình giữa Nga và Ukraine cần đạt được càng sớm càng tốt và tình hình nhân đạo trong khu vực nên được cải thiện.
Về phía Ukraine, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết Kiev sẽ kiên định lập trường của mình về chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
Trong vòng đàm phán hòa bình sắp tới.
Những ưu tiên của chúng tôi trong đàm phán đã được nêu rõ, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine là không thể bàn cãi.
Các bảo đảm hiệu quả về an ninh là điều bắt buộc. Hiển nhiên, mục tiêu của chúng tôi là hòa bình và khôi phục cuộc sống bình thường trên đất nước của chúng tôi sớm nhất có thể.
Trước đó, Tổng thống Ukraine tuyên bố Kiev sẵn sàng thảo luận về quy chế trung lập như một phần của thỏa thuận hòa bình với Nga.
Song nhấn mạnh điều này phải đi kèm với những đảm bảo an ninh từ bên thứ ba và được đưa ra trưng cầu ý dân.